Ca dương tính vừa được phát hiện tại Hải Dương là bé trai 5 tuổi học tại trường mầm non, là F1 của bố đẻ mắc covid mười chín.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương, vào chiều ngày 3 tháng 10, trên địa bàn thôn An Lại, xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giàng.
Ghi nhận một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, đó là bé trai sinh năm 2016, học sinh trường mầm non Cẩm Đông, là con trai của bệnh nhân 798017.
Qua điều tra của cơ quan chức năng, ca dương tính được xác định là F1 của bệnh nhân 798017 được cách ly phòng riêng vào đêm ngày 1 tháng 10 và lấy mẫu bệnh phẩm làm xét nghiệm.
Đến sáng ngày 3 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Cẩm Giàng tiếp tục lấy mẫu bệnh phẩm gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh làm xét nghiệm và cho kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với
Nhận được thông tin, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Cẩm Giàng và xã Cẩm Đông tiến hành họp khẩn, rà soát được hơn 30 trường hợp tiếp xúc gần với ca dương tính.
Chủ yếu là học sinh sinh năm 2016 và giáo viên trường mầm non Cẩm Đông.
Trước đó, vào tối ngày 1 tháng 10, công dân sinh năm 1979, nam bệnh nhân 798017 là bố đẻ của ca dương tính sinh năm 2016, trú tại thôn An Lại, xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giàng.
Có kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2. Trường hợp này có liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức chăm bố đẻ mổ tại tầng 7 nhà D khoa nội tiết.
Ngày 28 tháng 9, bệnh nhân đi xe dịch vụ theo lời mời của lái xe nhưng không biết số điện thoại, họ tên tài xế, đi từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức Hà Nội về nhà ở thôn An Lại, xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giàng.
Trong quá trình di chuyển, bệnh nhân có xuất trình phiếu trả lời kết quả xét nghiệm PCR âm tính của bệnh viện.
Về tới nhà, bệnh nhân đến ra trạm y tế xã Cẩm Đông khai báo y tế và được hướng dẫn cách ly tại nhà 7 ngày vì công dân có giấy xác nhận đã tiêm đủ 2 mũi vaccine phòng COVID-19.
Sau khi nghe thông tin về dịch tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, vào khoảng 14 giờ chiều ngày 1 tháng 10, công dân tự đi xe máy đến phòng khám Quang Vinh, khu đô thị Ghẽ Tân Trường, lấy mẫu test nhanh, cho kết quả nghi ngờ.
Tiếp đó, bệnh nhân được lấy mẫu chuyển lên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương làm xét nghiệm và cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.